Tại Hà Nội, Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội đã tổ chức phiên họp toàn thể lần thứ 13.
Để thẩm tra dự án Bộ luật Lao động sửa đổi nhằm giải quyết căn bản những vướng mắc bất cập.
Từ thực tiễn thi hành sau 6 năm áp dụng trên thực tế.
Qua đó bảo đảm hài hòa lợi ích giữa người lao động và người sử dụng lao động.
Đáp ứng yêu cầu thể chế hóa hiến pháp năm 2013 về các quyền và nghĩa vụ cơ bản của công dân.
Trong lĩnh vực lao động và bảo đảm sự đồng bộ thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Sau 24 năm ban hành, Bộ luật Lao động đã qua 4 lần sửa đổi và gần đây nhất là vào năm 2015.
Tuy nhiên, đến nay, sau 6 năm thi hành, Bộ luật Lao động năm 2012 xuất hiện nhiều vướng mắc.
Bất cập cần được bổ sung sửa đổi về một số nội dung như hợp đồng lao động, tiền lương.
Giờ làm việc, kỷ luật lao động, đối thoại tại nơi làm việc, thương lượng tập thể.
Giải quyết tranh chấp lao động và đình công.
Các đại biểu nhất trí với quan điểm có thể tăng giờ làm việc trong năm từ 300 giờ lên 400 giờ.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng đề nghị việc tăng giờ làm phải đi đôi với việc tăng lương theo giờ.
Để tránh việc huy động sức sản xuất của người lao động sẽ dẫn đến nguy cơ bị tai nạn lao động.
Do người lao động làm việc quá căng thẳng.
Bên cạnh đó, hiện nay mức lương tối thiểu của người lao động còn thấp.
Việc trả lương lũy tiến theo giờ làm thêm sẽ phần nào giúp người lao động đáp ứng nhu cầu cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
Về vấn đề tuổi nghỉ hưu, các đại biểu đề nghị cần có lộ trình và phải có nghiên cứu phù hợp với từng đối tượng người lao động.
Vì điều này sẽ có ảnh hưởng lớn đến người lao động làm các công việc nặng nhọc.